Nghề muối Ba Khía ở huyện Ngọc Hiển và nghề gác kèo ong ở huyện Trần Văn Thời và U Minh, tỉnh Cà Mau vừa được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Nghề gác kèo ong tại vùng rừng U Minh Hạ xuất hiện từ khá lâu. Hoạt động lấy mật ong gắn liền với trách nhiệm bảo vệ rừng và bảo đảm chất lượng sản phẩm mang thương hiệu mật ong U Minh Hạ.
Còn đối với nghề muối ba khía được duy trì qua nhiều thế hệ cư dân của vùng rừng ngập Cà Mau và được biến tấu với nhiều cách làm khác nhau.
Song vẫn giữ được nét làm nghề truyền thống và hương vị rất riêng, tạo nên thương hiệu đặc sắc ẩm thực nổi tiếng của đất mũi Cà Mau.
Nghề gác kèo ong hay nghề muối ba khía không những khai thác được lợi thế của địa phương, tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Mà còn lưu giữ được nét văn hóa truyền thống của làng nghề, mang tính đặc trưng của vùng đất Nam Bộ và chỉ riêng biệt có ở xứ rừng Cà Mau.